Để bù đắp nguồn thu quốc tế thiếu hụt, nhiều hãng hàng không trong nước đang đua nhau mở thêm các chặng bay nội địa, trong đó phần lớn là đường bay ngách.
Từ tháng 5 đến nay, Vietnam Airlines đã mở thêm 22 đường bay, nâng tổng mạng bay nội địa của hãng lên 61 đường.
Tương tự, Vietjet mở mới 8 đường bay trong tháng 6.
Bamboo Airways cũng sẽ mở thêm 3 đường bay từ Đà Nẵng đi Đà Lạt, Cần Thơ và Vinh từ cuối tháng 7 này.
Doanh thu từ thị trường nội địa hiện là nguồn thu chính của các hãng hàng không, giúp bù đắp chi phí hoạt động, nhân công, thuê mua máy bay và các chi phí cố định khác, đồng thời kích cầu du lịch nội địa và đóng góp vào quá trình phục hồi nền kinh tế.